Tiếp tục chương trình làm việc tại hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 35 và các hội nghị liên quan.
Sáng ngày 4 tháng 11 tại Thái Lan, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Dự hội nghị cấp cao ASEAN cộng 3 giữa ASEAN với Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao tầm quan trọng của ASEAN cộng ba.
Khuôn khổ hợp tác năng động nhất giữa ASEAN với các đối tác.
Động lực quan trọng cho sự tăng trưởng kinh tế ở khu vực và trên toàn cầu.
Tại hội nghị, các lãnh đạo khẳng định tầm quan trọng, sự năng động và tính trụ cột của hợp tác ASEAN cộng ba.
Đối với hòa bình, an ninh và thịnh vượng của khu vực dựa trên các nguyên tắc tin cậy, tôn trọng và chia sẻ lợi ích chung.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao tầm quan trọng của ASEAN cộng ba.
Khuôn khổ hợp tác năng động nhất giữa ASEAN với các đối tác.
Động lực quan trọng cho tăng trưởng kinh tế khu vực và toàn cầu.
Thủ tướng cho rằng trong bối cảnh tình hình kinh tế và khu vực phức tạp.
Các nước ASEAN cộng ba cũng đứng trước nhiều thách thức.
Do vậy càng cần hợp tác duy trì và thúc đẩy hợp tác đa phương, tự do hóa thương mại.
Kết nối và nâng cao năng lực tự cường trước các tác động từ bên ngoài.